Trường Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thành lập trường.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Tham dự buổi lễ có lãnh đạo đại diện.
Các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Trong suốt chặng đường 50 năm xây dựng và phát triển, Trường Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương.
Đã khẳng định là một cơ sở giáo dục đại học hàng đầu trong lĩnh vực đào tạo và nghiên cứu nghệ thuật.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về giáo dục nghệ thuật.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
đã trao huân chương lao động hạng nhất cho trường Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.